Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng điểm lại một số tin tức nổi bật đã diễn ra trong ngày.
Chiều ngày 1 tháng 4, hai tàu SR 413 và 272 đã đưa thi thể của 7 thuyền viên được tìm thấy trên tàu Hải Thành 26 BLC vào bờ.
Như vậy, cùng với hai thi thể thuyền viên đã được đưa vào bờ trước đó, tất cả 9 thi thể thuyền viên bị nạn của tàu này đã được đưa vào bờ để tiến hành nhận dạng và bàn giao cho gia đình nạn nhân đưa về quê an táng.
Cũng trong sáng nay, tàu Petrolimex 14 của công ty cổ phần vận tải xăng dầu Vitaco cũng đã về tới Vũng Tàu để phục vụ công tác điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Ngoài hiện trường, các thợ lặn vẫn đang tiến hành khảo sát tàu Hải Thành 26 BLC nhằm khóa các van dầu, tránh dầu trong khoang chứa tràn ra ngoài, đồng thời chuẩn bị cho phương án trục vớt tàu.
Chiều ngày 1 tháng 4, Văn phòng Tỉnh ủy Phú Yên cho biết, Thường trực Tỉnh ủy Phú Yên chỉ đạo về việc triển khai dự án chăn nuôi bò thịt chất lượng cao của Công ty Cổ phần Chăn nuôi Thảo Nguyên Phú Yên tại hai tiểu khu 310, 311, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Theo đó, Thường trực Tỉnh ủy Phú Yên giao Ban Cán sự Đảng Ủy ban Nhân dân tỉnh chỉ đạo tạm dừng ngay các nội dung công việc đang triển khai của dự án trên thực địa, chờ đến khi có ý kiến của các bộ ngành liên quan và Thủ tướng Chính phủ, đồng thời khẩn trương khắc phục những việc làm chưa tốt.
Trước đó vào ngày 31 tháng 3, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng yêu cầu Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên kiểm tra, báo cáo về dự án này cho Thủ tướng trước ngày 20 tháng 4. Hiện các bộ ngành chức năng cũng đã vào cuộc thanh tra toàn diện dự án.
Cục Quản lý Chất lượng Nông lâm sản và Thủy sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa có công văn về cảnh báo của EU về Ciguatera đối với hai lô hàng thủy sản xuất khẩu của Việt Nam.
Theo cơ quan thẩm tra EU, hai lô hàng cá nhập khẩu từ Việt Nam bị nghi nhiễm độc tố ciguatera.
Để bảo đảm sức khỏe của người tiêu dùng trong nước và bảo đảm an toàn thực phẩm của lô hàng hải sản xuất khẩu.
Trên các tuyến phố chính để bảo đảm lưu thông cho năm APEC Việt Nam 2017 và các sự kiện chính trị xã hội lớn của đất nước. Thưa quý vị và các bạn, chiều nay lãnh đạo Cục Cảnh sát Hình sự C45, Bộ Công an cho biết, liên quan đến hành vi nhắn tin đe dọa một số lãnh đạo và cán bộ tỉnh của tỉnh Bắc Ninh, C45 đã phối hợp với Công an tỉnh Bắc Ninh bắt giữ một số đối tượng.
Theo đó, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho biết đã bắt giữ 3 đối tượng để điều tra về hành vi nhắn tin đe dọa Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Ninh.
Cả ba đối tượng bị bắt đều hoạt động trong lĩnh vực khai thác cát.
Trước đó, như truyền hình nhân dân đã đưa tin, xung quanh đề xuất dừng dự án nạo vét luồng lạch, tận thu cát trên sông Cầu.
Một số lãnh đạo của tỉnh Bắc Ninh và cán bộ của tỉnh này đã nhận được một số tin nhắn đe dọa.
Ngay sau đó, Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Bắc Ninh thành lập ban chuyên án để điều tra.
Đến nay, sau hơn nửa tháng tích cực điều tra, cơ quan công an đã có đủ căn cứ để tiến hành bắt các đối tượng có hành vi nêu trên.
Hiện công tác điều tra vẫn đang được khẩn trương tiến hành làm rõ động cơ cũng như hành vi của các đối tượng.
Hàng chục công nhân tại nhà máy BSE thuộc khu công nghiệp Nam Cấm, Nghệ An.
Đã phải nhập viện cấp cứu vào trưa nay ngày 1 tháng 4 vì nghi vấn bị ngộ độc thực phẩm.
Chiều ngày 1 tháng 4, Bệnh viện Đa khoa 115 Nghệ An đã tiếp nhận gần 50 công nhân nhập viện.
Và con số công nhân chuyển đến nhập viện để cấp cứu vẫn chưa dừng lại.
Hiện vẫn chưa ghi nhận công nhân nào có tình trạng ngộ độc nặng dẫn đến tử vong.
Đa số các công nhân nhập viện vẫn còn tỉnh.
Bệnh viện 115 Nghệ An đã huy động 10 xe cứu thương đang tiếp tục vận chuyển công nhân vào điều trị.

Theo nhiều công nhân, hôm nay là ngày đầu tiên của các công nhân của công ty BSE ăn thức ăn.
Do công ty cổ phần Brother Việt Nam cung cấp và xảy ra tình trạng trên.
Các công nhân đã ăn trưa với thức ăn chính gồm các món cơm, thịt xào, canh cải cúc và đậu phụ.
Được biết, công ty trách nhiệm hữu hạn BSE thuộc khu công nghiệp Nam Cấm.
Đóng trên địa bàn huyện Nghi Lộc, Nghệ An, có 4.900 công nhân chuyên sản xuất linh kiện điện tử.
Cầu Phao Mũ nối liền hai xã Phượng Kỳ và Hà Kỳ.
Thuộc huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương, có mật độ người và xe thô sơ qua lại khá đông.
Tuy nhiên, sau một thời gian dài hoạt động, cầu đã bị xuống cấp nghiêm trọng.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông.
Cầu Phao Mũ dài 156 m, rộng 2 m, được thiết kế để xe máy, xe đạp và người đi bộ lưu thông.
Cầu được ghép bởi 24 phao nổi gắn với thép tấm, cột gỗ, được xây dựng từ năm 2004.
Do gia đình ông Bùi Quang Long ở xã Minh Đức bỏ vốn đầu tư.
Phí qua cầu đối với xe máy là 5 đồng một lượt và xe đạp là 2 đồng một lượt.
Hiện nay tất cả các tấm sắt thép đều đã bị rỉ sét, nhiều cột gỗ bị mục nát.
Hai bên thành cầu không còn rào chắn, nhiều mối hàn ở trên cầu đã bị long, gãy.
Tạo thành các vật sắc nhọn gây nguy hiểm cho người và phương tiện khi lưu thông.
Nên nguy cơ mất an toàn giao thông ở cầu Mũ vẫn luôn rình rập.
Hiện nay thì thực ra cái cầu thì đầu tư được 13 năm nay rồi. Thì nói chung là nó có những cái phần nó xuống cấp.
Gia đình tôi như vậy đã có cái suy nghĩ, thế rồi cũng đã có đơn từ đặt vấn đề với huyện giúp đỡ về vấn đề nguồn kinh phí thêm.
Để gia đình tôi như vậy tiếp tục đầu tư nâng cấp.
Trong thời gian tới chúng tôi sẽ họp cùng với lại.
Chủ đầu tư cùng với các cơ quan chức năng của huyện.
Chúng tôi sẽ tìm cái biện pháp để tháo gỡ.
Một là phải tu sửa cái cầu phao.
Hai là có thể là chuyển đổi sang cái hình thức là dùng phà để vận chuyển khách.
Việc mà đầu tư như thế nào thì các cơ quan chức năng.
Thế rồi thì Ủy ban dân huyện chúng tôi sẽ bàn và thống nhất với lại chủ đầu tư.
Cũng theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Tứ Kỳ, để bảo đảm an toàn cho người dân.
Trong tháng 4 năm 2017, huyện sẽ chỉ đạo các cơ quan chuyên môn của huyện.
Phối hợp với chủ đầu tư sửa chữa, nâng cấp cầu phao.
Trong trường hợp chủ đầu tư không có kinh phí tu sửa, huyện sẽ xóa bỏ cầu phao.
Đầu tư phà để phục vụ nhu cầu qua sông của người dân. Trong phần tin quốc tế, biểu tình phản đối sửa đổi hiến.
Pháp tại Paraguay. Mỹ tăng cường trừng phạt Triều Tiên. Tại Paraguay, người biểu tình đã đột nhập và đốt cháy tòa nhà Quốc hội Paraguay nhằm phản đối việc.

Vỡ cửa sổ tòa nhà Quốc hội Paraguay sau nhiều giờ đụng độ căng thẳng với lực lượng cảnh sát.
Cảnh sát đã phải sử dụng vòi rồng, súng đạn nhựa để giải tán đám đông.
Tổng thống Paraguay Horacio Cartes sau đó đã ra tuyên bố kêu gọi người dân bình tĩnh.
Sau các vụ việc tại trụ sở Quốc hội.
Trước đó cùng ngày, Thượng viện Paraguay đã thông qua dự thảo hiến pháp sửa đổi.
Trong đó cho phép Tổng thống có quyền tái cử, điều mà kể từ năm 1992 tới nay.
Vốn không được phép tại nước Nam Mỹ này.
Văn bản này sẽ cần được Hạ viện thông qua và sau đó tòa án bầu cử cần tổ chức.
Một cuộc trưng cầu ý dân nếu hiến pháp Paraguay được sửa đổi.
Đương kim Tổng thống Horacio Cartes hay bất cứ cựu tổng thống nào trước đây.
Đều có thể tái cử trong cuộc tổng tuyển cử sẽ tiến hành vào tháng 4 năm 2020.
Cuộc bầu cử quốc hội giữa kỳ vừa bắt đầu trên cả nước Myanmar từ ngày hôm nay.
Đây là cuộc bầu cử giữa kỳ đầu tiên kể từ khi chính phủ mới do Đảng Liên đoàn Quốc gia.
Vì Dân Chủ NLD đứng đầu.
Cách đây đúng một năm.
Tổng cộng 2 triệu cử tri sẽ tham gia cuộc bỏ phiếu nhằm chọn ra chủ nhân cho 19 ghế nghị sĩ.
Đại diện cho 22 thị trấn thuộc 8 khu vực và bang.
Trong số 19 ghế, có 9 ghế hạ viện, 3 ghế thượng viện và 7 ghế nghị sĩ cấp bang.
Ứng cử viên, trong đó có 16 ứng cử viên nữ, chạy đua vào các vị trí này.
Ngoài 7 ứng cử viên độc lập, số còn lại đến từ 24 đảng khác nhau.
Trong đó có 18 người của đảng NLD và đảng Liên minh Đoàn kết và Phát triển USDP.
Hàn Quốc và Anh vừa nhất trí tăng cường quan hệ hợp tác song phương.
Tuyên bố này được đưa ra sau khi Anh chính thức thông báo rút khỏi Liên minh châu EU vào ngày 29 tháng 3.
Và công bố đường hướng phát triển của mình với thế giới.
Thông báo của Bộ Ngoại giao Hàn Quốc cho biết.
Ngoại trưởng nước này Yoon Byung Se và người đồng cấp Anh Boris Johnson.
Đã có cuộc điện đàm và cam kết tăng cường hợp tác, đặc biệt trong lĩnh vực thương mại và an ninh.
Bộ trưởng Yoon đề nghị hai bên tiếp tục phát triển quan hệ đa dạng.
Thông qua các kênh đối thoại vững chắc giữa hai nước như đối thoại chiến lược cấp ngoại trưởng Hàn Anh.
Hoặc Ủy ban Kinh tế và Thương mại chung Hàn Anh.
Về phần mình, Ngoại trưởng Johnson đề nghị hai bên tiếp tục thảo luận tăng cường hợp tác.
Nhằm mở rộng đầu tư và thương mại, cũng như ký kết hiệp định thương mại tự do FTA Hàn Anh.
Tháng 12 năm 2016, Bộ Công nghiệp Thương mại và Tài nguyên Hàn Quốc và Bộ Thương mại Quốc tế của Anh.
Đã nhất trí xúc tiến đưa quan hệ thương mại Hàn Quốc Anh lên mức tương đương với quan hệ Hàn Quốc EU.
Mỹ vừa thông báo ban hành lệnh trừng phạt đối với 11 cá nhân và một công ty Triều Tiên.
Với cáo buộc là có liên hệ tới chương trình hạt nhân và tên lửa của Bình Nhưỡng.
Trong khi đó, thì Triều Tiên cũng đã lên tiếng chỉ trích Mỹ gây nên những căng thẳng hiện nay.
Tuyên bố của Bộ Tài chính Mỹ cho biết lệnh trừng phạt bổ sung nhằm vào các công dân Triều Tiên.
Làm việc tại nước ngoài bị tình nghi hỗ trợ các thực thể.
Trong danh sách trừng phạt của Mỹ hoặc Liên Hợp Quốc liên quan tới chương trình phát triển vũ khí hủy diệt hàng loạt của Bình Nhưỡng.
Lệnh trừng phạt mới nhằm đáp trả chương trình này cũng như việc Triều Tiên liên tiếp vi phạm các nghị quyết của Hội đồng Bảo an.
Thực thể bị trừng phạt lần này là tập đoàn thương mại Paeson, trụ sở tại Triều Tiên.
Trong khi đó, 11 cá nhân bị trừng phạt là các cá nhân làm việc cho các doanh nghiệp hoặc ngân hàng Triều Tiên tại nước ngoài.
Hàn Quốc nhận định lệnh trừng phạt mới là một thông điệp cảnh báo cứng rắn.
Rằng Bình Nhưỡng không có lựa chọn nào khác ngoài phi hạt nhân hóa.
Cùng ngày, Bình Nhưỡng cũng chỉ trích Washington đang đẩy bán đảo Triều Tiên vào nguy cơ chiến tranh.
Với các cuộc diễn tập quân sự của Mỹ tại khu vực.
Mới đây ít nhất 7 người thiệt mạng và nhiều người khác đã bị thương.
Trong ba vụ xả súng riêng rẽ xảy ra tại thành phố Chicago của nước Mỹ.
Cảnh sát trưởng Chicago Eddie Johnson cho biết vụ thứ nhất xảy ra khi một người đàn ông lái xe tải.
Bất ngờ nổ súng vào cặp vợ chồng mà người phụ nữ đang mang thai.
Ba giờ sau, một tay súng xông vào một nhà hàng cách đó không xa.
Nã đạn liên tiếp vào hai người đàn ông 28 và 32 tuổi.
Trong khi đó, tại khu phố 2700, một kẻ bịt mặt xông vào nhà hàng rồi bắn chết hai người đàn ông.
Hung thủ sau đó đã bị cảnh sát bắn hạ ở bãi đậu xe khi đang chạy trốn.
Theo ông Eddie Johnson, phần lớn các vụ xả súng mang động cơ trả thù giữa những băng đảng tội phạm.
Loạt bạo lực súng xảy ra vài ngày sau khi Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Có cuộc gặp với lãnh đạo công đoàn cảnh sát trên khắp nước Mỹ.
Trong đó, ông Donald Trump đặc biệt lo ngại đến việc sử dụng súng bừa bãi tại Chicago.
Nơi từng xảy ra 700 vụ giết người hồi năm ngoái.
Giới chức thực thi pháp luật của Chicago nhận định.
Một trong những nguyên nhân chính của nạn bạo lực là tình trạng sở hữu súng đạn trái phép tràn lan.
Thưa quý vị và các bạn, ngày cá tháng 4.
Còn gọi là ngày nói dối, là ngày hội vui vẻ hấp dẫn.
Nhưng nguồn gốc lịch sử của các phong tục độc đáo của ngày này thì ít ai biết tới. Hãy cùng tìm hiểu và khám phá về ngày nói dối thú vị này nhé. Ngày cá tháng Tư có lịch sử không rõ ràng. Nước Pháp được coi là quê hương của ngày cá tháng Tư hay còn gọi là ngày nói dối mùng 1 tháng 4. Vào thế kỷ thứ 16 ở Pháp, mùa lễ hội hàng năm bắt đầu vào ngày đầu tháng 4. Vào thời gian đó, năm mới được tính bắt đầu từ ngày mùng 1 tháng 4 vì ngày này được xem là đầu tiên của mùa xuân. Nhưng vào năm
582, Hoàng đế Charles IX đã ra lệnh chuyển ngày đầu năm mới về ngày 1 tháng 1.
Tuy nhiên trên thực tế, do phương tiện liên lạc thời đó còn lạc hậu nên không phải người dân nào cũng biết có sự thay đổi đó.
Những người khác tuy biết vẫn không chấp nhận lịch mới và tiếp tục đón năm mới vào ngày 1 tháng.
Trò ngoan cố này bị quy là ngớ ngẩn và trở thành trò cười.
Cũng từ đó, cái tên cá tháng tư hay ngày nói dối chính thức xuất hiện.
Ngày nay, nhiều quốc gia trên thế giới cũng tiếp nhận truyền thống mang lại nhiều điều thú vị này.
Trong ngày này, trang mạng của tôi cũng thường tung ra các mẩu tin hài hước để lừa độc giả.
Tại Mỹ, người dân cùng nhau tham gia các hoạt động hưởng ứng ngày cá tháng 4.
Chúng tôi cùng nhau đưa ra ý tưởng và chọn lọc để hưởng ứng ngày cá tháng 4 ở New York.
Từ việc hóa trang sao cho sinh động, tổ chức đoàn diễu hành sao cho vui vẻ, tìm ra các trò trêu chọc mọi người. All the team makes selections, and we compile the selections during the course of
Quả thực, người dân ở mỗi quốc gia tiếp nhận truyền thống này theo những cách riêng để tạo niềm vui và tiếng cười sảng khoái cho người thân và bạn bè.
Đúng như tên gọi cá tháng tư của nó.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.